Thể nói, chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Lào đã khẳng định tình cảm đặc biệt giữa quân và dân hai nước trong việc phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ tuyến biên giới hòa bình hữu nghị. Và tôi khẳng định không có thế lực thù địch nào có thể chia rẽ được mối quan hệ đặc biệt này. Tại chương trình giao lưu, các vị khách mời của hai nước Việt Nam và Lào đã tiếp tục khẳng định về quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững, đồng thời chia sẻ về công tác đối ngoại chính quyền, ngoại giao nhân dân, đối ngoại biên phòng và sự phối hợp thực hiện nhiệm vụ quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới. Biên giới Việt Lào là biên giới của một cái quan hệ hữu nghị đặc biệt. Việt Lào có truyền thống từ lâu giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước. Trong những năm qua, lực lượng bảo vệ biên giới mà trực tiếp là Bộ đội Biên phòng.

Suốt gần một thế kỷ qua, hai đất nước, hai dân tộc Việt Nam Lào đã luôn đoàn kết, gắn bó, ủng hộ nhau trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc và kiến thiết xây dựng đất nước ngày một phồn vinh, giàu đẹp.
Chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Lào nhân kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Đã làm sâu sắc thêm tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt lâu đời giữa nhân dân và lực lượng bảo vệ biên giới hai nước.
Đồng thời góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ phát huy truyền thống công hiến vun đắp, xây dựng mối quan hệ đoàn kết Việt Lào ngày càng phát triển.

chương trình giao lưu hữu nghị biên giới việt nam lào nhân kỷ niệm bốn mươi năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác việt nam lào nhân kỷ niệm bốn mươi năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác việt nam lào nhân kỷ niệm bốn mươi năm ngày ký hiệp ước hữu nghị